Các đợt lũ liên tiếp xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Trị thời gian qua đã làm cho nhiều công trình thủy lợi bị hư hỏng nặng.
Đến thời điểm này, bà con nông dân đang triển khai sản xuất vụ đông xuân, nhưng các công trình này vẫn chưa được khắc phục.
Khiến nhiều diện tích lúa đứng trước nguy cơ không thể gieo cấy do thiếu nước sản xuất.
Đây là kênh chính thủy lợi Trúc Kinh, tỉnh Quảng Trị, có nhiệm vụ tưới cho hơn 15.000 hecta lúa ở các địa phương thuộc huyện Gio Linh, Cam Lộ và thành phố Đông Hà.
Qua các trận lũ lụt vừa qua đã làm sạt lở mái bờ kênh nghiêm trọng, mặt của kênh rộng khoảng 7 mét, nay đã bị lấp còn 1 mét.
Nếu mở nước lớn thì sẽ có nguy cơ vỡ con kênh này, nhưng mở nước nhỏ thì sẽ gây ảnh hưởng đến sản xuất vụ đông xuân của người dân.
Để đảm bảo cho an toàn công trình thì trong quá trình tưới thì chúng tôi buộc phải tưới luân phiên cho từng đơn vị để giảm cái lưu lượng nước trên kênh.
Còn đây là trạm bơm Mò Ó ở huyện Đắk.
Rông có nhiệm vụ bơm nước tưới cho 70 hecta lúa ở ba thôn Phú Thành, Ba Dầu và Khe Lặn thuộc xã Mò Ó, huyện Đắk Rông do bị lũ nên giờ đây trạm bơm này đã bị lấp hoàn toàn. Chúng tôi đã thông báo.
Thời vụ cho bà con rồi. Đấy, mùng 7 và mùng 8 sắp tới đây là đồng loạt là bà con làm đất và là cho gieo mạ, và là đúng vào ngày 15, từ 15 đến 20 là chúng tôi đồng loạt là cho gieo sạ. Đấy, mà nếu mà trong cái tình hình hiện nay mà mưa lũ mà bồi lấp như thế này mà trạm bơm không được khắc phục kịp thời thì ảnh hưởng rất lớn đến cái hoạt động sản xuất của bà con.
Hiện tại trên địa bàn công ty Thủy nông do Cam Hà quản lý, nhiều công trình thủy lợi bị đất đá lấp làm hư hỏng nặng.
Nguy cơ sẽ có hơn 100 hectare lúa của người dân không thể sản xuất trong vụ đông xuân.
Xí nghiệp thì bằng cái nguồn lực của mình cho nạo vét, sửa chữa, khắc phục những hư hỏng nhỏ.
Kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh cũng như là các cái sở ban ngành liên quan cho khắc phục sớm.
Những cái hư hỏng quá nặng như thế này để đảm bảo phục vụ sản xuất cho kịp thời vụ.
Lịch thời vụ của tỉnh Quảng Trị bắt đầu gieo cấy vào ngày 10 tháng 1 năm 2018.
Nhưng đến nay người dân vẫn chưa thể triển khai làm đất được.
Nếu các công trình thủy lợi này không được khắc phục thì nguy cơ còn nhiều diện tích lúa nữa ở tỉnh Quảng Trị.
Sẽ không sản xuất được do thiếu nước phục vụ khâu làm đất và gieo xạ trên các cánh đồng.